Về đến vùng đất đồng bằng ôm núi Thoại Sơn.
Nếu không tham quan mô hình 5,3 hectare bưởi da xanh của ông Nguyễn Quốc Hùng và bà Lê Thị Hạnh.
Thì quả là điều thiếu sót.
Tuy chưa chính thức làm du lịch.
Nhưng hầu như những ai đến tham quan các mô hình hiệu quả nơi đây.
Thì vườn nhà bà Hạnh được xem là địa chỉ ưu tiên hơn cả khu vườn du lịch sinh thái.
Bởi ngoài hiệu quả kinh tế thì mô hình trồng bưởi xen với hoa còn là mô hình mới.
Mang lại sự thích thú cho những ai đến đây tham quan học tập.
Tức là cái kỹ thuật chăm sóc mình hiện nay nó cũng đã tương đối đạt.
Do đó hiện nay thì mình thấy rằng cây bưởi nó đã phát triển rất tốt và cho trái rất là sai.
Và hương vị của trái bưởi thì nó cũng ngọt ngào, không thua gì cái vùng Bến Tre và cái vùng Tiền Giang.
Đó là một điều tụi tôi rất là phấn khởi, cái chỗ là mình hôm nay trên đất lúa mà mình đã làm nên được cái vườn bưởi mà có cái hiệu quả như thế này.
Thì năm rồi thì tôi trái chín thôi, ít thôi, mình chỉ lựa ra bán là một số cũng hơn 1 tấn, là cũng bán giá 60-70 ngàn.
Thì năm nay với cái Tết năm nay 2020 2019 này thì bưởi nó sẽ có năng suất nhiều hơn và cái chất lượng nó.
Cao hơn cái năm rồi. Do đó là tôi nghĩ rằng cái hiệu quả là cái Tết năm nay bán chắc được nhiều, khoảng vài chục tấn.
Cũng nhờ những người tiên phong đi đầu sáng tạo như ông Hùng, bà Hạnh hay ông Tuấn đã phần nào giúp cho bộ mặt xã Vọng Thê khởi sắc.
Không những giúp cho nền kinh tế xã nhà phát triển, nâng cao vị thế của địa phương, mà những mô hình mới như thế này còn giúp giải quyết cho hàng trăm lao động nhàn rỗi ở địa phương có công ăn việc làm, có thu nhập ổn định.
Đơn cử như cô Nga, cô Hừng, cô Sáu hay chị Hồng, chị Phúc cũng nhờ công việc hái thanh long, cắt tỉa cành, hái bưởi, làm vườn, cấy lúa mà đã đỡ đần tiền nong cho gia đình rất nhiều như tiền chợ, điện nước, rồi con cái học hành.
Bà con ở đây được làm được đâu mười mấy, gần 20 người cô. Người thì mần cỏ, người thì bịch ổi, bao ổi, rồi người thì cắt bưởi, người thì.
Sửa bưởi cầm cây nó siêu quá, cầm lại. Nhờ vườn bưởi của chia hai mà có công việc bằng ăn, có việc làm hoài. Một tháng được 6 triệu.
Bẻ bông, rồi vuốt que, rồi bẻ trái vậy đó, rồi đó, ba đợt vậy đó. Có bữa thì 200, có bữa thì 150, có bữa thì nhiều nữa, có bữa ít nữa. Đợt nhiều đợt ít vậy đó, tới đợt vậy đó.
Và về với Vọng Thê hôm nay, chúng tôi càng vui mừng hơn khi thấy được sắc diện quê hương vô cùng đổi mới.
Hệ thống điện đường, trường trạm hầu như được nâng cấp và xây mới. Từ đó đã giúp cho giao thương mua bán được thuận tiện, hàng hóa nông sản kịp thời ra chợ, công tác chăm sóc sức khỏe được đảm bảo và việc học hành của con em trên địa bàn xã được quan tâm và chăm lo đủ đầy hơn.
Khó khăn của trường cũ là diện tích nhỏ hẹp, cho nên là diện tích sân chơi không có, nó ẩm thấp, phòng học thì ít, không có đủ các cái trang thiết bị, rồi phòng chức năng thì không có.
Về trường mới thì chúng ta được xây dựng được 7 phòng học, rồi gồm có phó hiệu bộ, rồi 2 phòng chức năng và có hội trường, có một bếp ăn một chiều để thực hiện cho tốt công tác bán trú.
Thì khi mà trường chuyển về trường mới thì đã tổ chức được bán trú là được hai lớp với tổng số là 60 cháu. Thì năm nay đã tăng được tỷ lệ là được 72 cháu.
Trong quá trình phát triển đi lên của xã Dòng Thê, đảng bộ và chính quyền nơi đây cũng rất quan tâm đến công tác văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao cũng như các hoạt động đoàn hội.
Nhờ đây đã tạo nên khí thế thi đua sôi nổi trong phong trào chăm sóc và rèn luyện sức khỏe trên địa bàn xã.
Thông qua các hoạt động này, địa phương đã lồng ghép vào các buổi tuyên truyền về các chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước thật hiệu quả.
Đồng thời cũng nhờ các phong trào này đã giúp kết nối với các mạnh thường quân, nhà hảo tâm trong việc ủng hộ, chia sẻ với địa phương trong công tác chăm lo cho người có công, người nghèo trên địa bàn.
Như vậy tỷ lệ hộ nghèo hiện nay chỉ còn dưới.
2%. Xã Dòng Thê giờ nó đã phát triển lên cái thành cái xã nông thôn mới, là tạo cho điều kiện các mặt phát triển.
Giữa phát triển xã hội cũng như con người cũng phát triển.
Bên hội người cao tuổi thì cũng có cái.
Điều kiện đó để mà tạo ra những cái sân chơi như là tập dưỡng sinh hàng ngày, rồi đi giao lưu, rồi đờn ca tài tử, rồi đánh cờ trong hội, có tất cả hết.
Nói chung là mình tham gia thể dục dưỡng sinh vậy là mỗi buổi chiều mình đi vậy là giúp cho tinh thần mình thoải mái qua một ngày làm việc vất vả, rồi sức khỏe mình cũng được nâng lên.
Sắp chia tay Giọng Thê, chúng tôi không khỏi bịn rịn khi được bà con nơi đây mời tham gia buổi sinh hoạt đờn ca tài tử.
Và cũng có thể gọi là một món quà chia tay đầy ý nghĩa của bao con người dễ thương, dễ mến này.
Xin tạm biệt Dòng Thê, một vùng đất anh hùng đã hiên ngang trong kháng chiến, đã chiến thắng quân thù và hôm nay lại càng tự hào hơn với những thành tựu đổi mới của nông thôn Dòng Thê.